Kính thưa quý vị, sáng ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai.
Vụ án hình sự làm tàn trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đối với bị cáo Trần Hoàng Huấn.
Sinh năm 1988, cư trú phường 1 thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, từ ngày 11 tháng 9 năm 2020 đến ngày 7 tháng 4 năm 2021.
Trần Hoàng Huấn đã có hành vi viết thông tin và đăng 186 bài viết dòng trạng thái.
Ở chế độ công khai trên trang Facebook cá nhân Huấn Trần.
Trong đó có 60 bài viết dòng trạng thái xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Có 21 bài viết dòng trạng thái bịa đặt, gây hoang mang trong nhân dân.
Các bài viết dòng trạng thái còn lại đả kích bôi nhọ chế độ.
Phủ nhận thành quả cách mạng và xúc phạm lãnh đạo đảng, nhà nước.
Trong 2 năm 2016 và 2017, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang.
Để mời Huấn làm việc giáo dục, cam kết không tái phạm.
Nhưng sau đó Huấn vẫn cố tình vi phạm.
Ngày 26 tháng 3 năm 2020, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Tiền Giang.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 12,5 triệu đồng đối với Trần Hoàng Huấn.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, vu khống xuyên tạc.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức và danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trên trang thông tin điện tử cá nhân, tạo lập trên mạng xã hội Facebook.
Với tên là Huấn Trần nhưng Huấn không chấp hành.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Hoàng Huấn.
8 năm tù giam, phạt quản chế 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Về tội làm tàn trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
quy định tại điểm a và điểm b khoảng một điều một trăm mười bảy bộ luật hình sự